Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Phi Long.
Chú huyện Vĩnh Thuận và Đặng Văn Công, chú huyện Châu Thành về tội giả mạo trong công tác.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lộc, trú tại thành phố Rạch Giá với cùng tội danh.
Kết quả điều tra, Long là đăng kiểm viên bậc cao của trung tâm đăng kiểm 68.
Là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Công là kỹ sư cơ khí, Lộc làm nghề kinh doanh sửa chữa xe.
Long đã móc nối với Công và Lộc để làm khống hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới.
Bán với giá giao động từ 10 đến 15 triệu đồng một hồ sơ cải tạo có thiết kế và gần 1,2 triệu đồng đối với hồ sơ cải tạo miễn thiết kế.
Từ tháng 12 năm 2021 đến ngày bị bắt, ba đối tượng đã làm khống 49 hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới sau khi cải tạo.
Riêng Long đã nhận của 6 chủ phương tiện với số tiền trên 86 triệu đồng để bán hồ sơ thiết kế, bỏ qua những lỗi trong quá trình đăng kiểm để kết luận các phương tiện trên đều đạt khi đăng kiểm.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Huy.
Trú tại tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó Huy điều khiển xe ô tô 7 chỗ từ xã Phú Cường, huyện Định Quán đi tỉnh Đắk Lắk.
Khi đến địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú.
Thì bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra ma túy, nồng độ cồn.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện Huy dương tính với chất ma túy, tiến hành kiểm tra trong xe ô tô.
Lực lượng công an đã phát hiện một gói ma túy và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Gây ra một loạt các vụ trộm cắp dây điện trên địa bàn thành phố Mai Hổ Trường.
Trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào đầu tháng 11, Trường đã đến khu dân cư ở huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ.
Thấy có nhiều dây điện tiếp đất nên đã tìm cách cắt số dây điện nói trên.
Trong lúc cho dây điện đi vào tải đem đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt một số vụ trộm cắp dây điện.
Tại các trụ điện trên địa bàn quận Cẩm Lệ và các địa phương khác của thành phố Đà Nẵng.
Và đem đi tiêu thụ tại các cơ sở mua bán phế liệu.
Ngày 8 tháng 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết vừa cứu sống được 6 người.
Trên tàu chở nước đá bị chìm trên biển, cách huyện Côn Đảo khoảng 18 hải lý về hướng Tây Bắc.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nhận được thông tin từ đồn biên phòng huyện Côn Đảo.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về việc tàu KG.
96 ts đang chở 3 công nước đá từ Sóc Trăng đi Côn Đảo sắp bị chìm.
Lực lượng cảnh sát biển đã nhanh chóng tiếp cận được tàu gặp nạn.
Lúc này trên tàu có 6 người, gồm 5 người lớn và một trẻ em.
Toàn bộ thuyền viên đã được cứu nạn an toàn và bàn giao cho đồn biên phòng Côn Đảo tiếp nhận.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục đề nghị các bị can tự giác ra đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đang điều tra vụ án tham ô tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can, nhưng các bị can đã bỏ trốn.
Hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Bảy đối tượng bao gồm hai cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Nguyễn Thị Thu Sương và Đinh Văn Thành.
Chiêm Minh Dũng, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB, 4 thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Trầm Thích Tồn, San Henry Kajiang, Lam Lee George và Nguyễn Lâm Anh Vũ.
Cựu phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Ngày 29 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
mọi thông tin cần thiết liên hệ điều tra viên hoàng hà số điện thoại chín mươi bảy ba trăm hai mươi một một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Phòng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 2 tháng 10 tại xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Hai đối tượng có quyết định truy nã và một đối tượng có quyết định truy tìm đã đến trụ sở công an huyện Mỹ Xuyên để đầu thú.
Các đối tượng gồm Võ Tuấn Kiệt, chú phường 3 thành phố Sóc Trăng, Lâm Minh Tiến, chú huyện Mỹ Xuyên và Lâm Trường An, chú phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội, tham gia cùng nhiều đối tượng tụ tập gây rối trước trụ sở công an xã Ngọc Tố.
Có hành vi lời nói xúc phạm, vu khống lực lượng công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã tạm giữ hai đối tượng An và Tiến để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Riêng đối tượng Võ Tuấn Kiệt hiện đã cho gia đình bảo lãnh.
Thưa quý vị, thời gian qua, mô hình cải cách hành chính công an cấp xã hoạt động theo cơ chế một cửa đã góp phần tạo sự chuyển biến trong quá trình đơn giản hóa.
Giải quyết thủ tục hành chính, giảm phiền hà chi phí thời gian cho tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời mô hình này tiếp tục thể hiện sự chính quy hiện đại của lực lượng công an nhân dân và được nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Thái Bình.
Tại xã Minh Tân, huyện Đông Hưng, tất cả các thủ tục hành chính trong thẩm quyền giải quyết của lực lượng công an xã được niêm yết công khai.
Thay vì làm theo phương thức truyền thống như trước, người dân được lực lượng công an xã tiến hành hướng dẫn nộp hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Kết quả giải quyết cũng sẽ được thông báo qua điện thoại cho công dân. Nói chung là.
mình sẽ xử lý và làm ở trên phần mềm
Mình lên để liên hệ với bên chỗ công an xã để làm về cái thủ tục là xác nhận nơi cư trú, được hướng dẫn là mình sẽ xử lý và làm ở trên cái phần mềm ấy, mình cảm thấy là cái thời gian mình đi lại sẽ được tiết kiệm này.
Mình có thể làm ở bất cứ chỗ nào mình có thể làm được ấy.
Theo mô hình cải cách hành chính, bộ phận một cửa của công an xã đã rút ngắn thời gian giải quyết.
Theo đó, việc tổ chức tiếp dân, giải quyết thủ tục hành chính được thực hiện theo cơ chế một cửa thuộc thẩm quyền của cấp xã.
Hồ sơ được nộp qua dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Công an xã đã thực hiện công tác tiếp dân.
Trong đó là có giải quyết tất cả các thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công quốc gia và dịch vụ công của Bộ Công an.
Chúng tôi luôn cắt cử một đồng chí tiếp nhận hồ sơ dịch vụ công trực tuyến của công dân.
Khi mà công dân có nhu cầu trên cổng dịch vụ công quốc gia, chúng tôi đã giải quyết đầy đủ.
Và được công dân nhân dân.
Rất là hưởng ứng và tán thành.
Và bên công an thì cũng làm việc khi mọi người dân đến.
Thì cũng làm các thủ tục nhanh chóng nhất, thuận lợi nhất.
Để đảm bảo đúng theo cái triển khai cái dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là cái đề án 06.
Từ khi cái việc mà triển khai cho đến nay thì đối với người dân trên địa bàn xã thì rất phấn khởi.
Khi lên đến cơ quan xã làm việc thì cái thủ tục này thì được đảm.
Bảo nhanh chóng, chính xác, không để nhân dân phải chờ lâu, cũng như là đặc biệt là cái việc chống tham nhũng tiêu cực trong cái việc của bộ phận một cửa.
Tuy nhiên, việc triển khai mô hình này tại cấp xã cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Khi việc tiếp cận công nghệ thông tin của người dân ở khu vực nông thôn còn hạn chế, trang thiết bị tại bộ phận một cửa còn thiếu.
Hiện nay, Công an tỉnh Thái Bình cũng đang tập trung các nguồn lực trên cơ sở từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất.
Nâng cao trình độ chuyên môn.
Cho cán bộ trực tiếp giải quyết thủ tục hành chính, nhân rộng mô hình cải cách hành chính này tại các xã, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh.
Thủ tục được đơn giản hóa. Sự hài lòng của nhân dân được đánh giá qua hoạt động thực tiễn của mô hình cải cách hành chính công an xã.
Chuyển đổi số cũng đã cho thấy tinh thần trách nhiệm, tư thế, lễ tiết, tác phong và ý thức phục vụ nhân dân của lực lượng công an chính quy tại cơ sở.
Hướng tới mục tiêu phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Trước những phản ánh của báo chí về tình.
Trạng quây núi thành hòn non bộ tại dự án khu đô thị ở khu 10B phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Nằm trong vùng đệm di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà giao các bộ liên quan và tỉnh Quảng Ninh kiểm tra xử lý theo thẩm quyền và đúng quy định.
Yêu cầu này của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà được nêu tại công văn 6769 ban hành ngày 8 tháng 11.
Về việc này, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà giao Bộ Xây dựng chủ trì, phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Kiểm tra phản ánh trên, xử lý theo thẩm quyền và đúng quy định, báo cáo Thủ tướng kết quả trước ngày 25 tháng 11.
Trước đó ngày 7 tháng 11, Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ninh ra quyết định xử phạt 125 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Đỗ Gia Capital, chủ đầu tư dự án khu đô thị tại khu 10B phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Ngoài số tiền phạt, công ty trách nhiệm hữu hạn Đỗ Gia Capital phải công khai báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được phê duyệt kết quả thẩm định theo quy định.
Trong quá trình tháo gỡ giàn giáo tấm đan của cống hộp trên đường gom tuyến cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt đoạn qua huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Hai công nhân không may bị tấm đan sập đè tử vong.
Vụ tai nạn lao động xảy ra vào lúc 9 h 30 phút ngày 8 tháng 11 trên công trường thi công cống tiêu dân sinh của đường gom cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt.
Đoạn qua khối 1 thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên.
Thời điểm trên, hai công nhân đang gỡ giàn giáo tấm đan cống hộp bằng bê tông dài 3,5 m, rộng hơn 1 m thì tấm đan bất ngờ bị nghiêng, lật úp đè trúng người.
Lực lượng chức năng sau đó huy động máy móc đến giải phóng hiện trường, đưa thi thể hai nạn nhân lên bàn giao gia đình mai táng.
Hiện lực lượng công an, Viện Kiểm sát tỉnh Nghệ An đã xuống hiện trường điều tra, làm rõ trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có quyết định thu hồi phù hiệu của 201 phương tiện xe khách Thành Bưởi.
Sau khi nhà xe này bị tước giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô trong 3 tháng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi có trách nhiệm nộp lại phù hiệu về Sở Giao thông Vận tải qua Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm.
Đồng thời không được sử dụng xe ô tô để kinh doanh vận tải trong thời gian bị tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Từ ngày 3 tháng 11 năm 2023 đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trường hợp công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi không chấp hành nộp lại phù hiệu theo quy định.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng sẽ tổng hợp danh sách gửi thanh tra Sở Giao thông Vận tải xử lý theo quy định.
Đồng thời thông tin trên trang thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải để các lực lượng chức năng trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Nếu phát hiện phương tiện vẫn tiếp tục tham gia hoạt động kinh doanh vận tải trong thời gian bị thu hồi phù hiệu thì xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bộ Công an xác định công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật nói chung và pháp luật về an ninh trật tự nói riêng luôn có một vị trí vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong những năm qua, Bộ Công an đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Trung tướng, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Anh.
Thành viên Ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng Bộ Công an để hiểu rõ hơn về tinh thần nghiêm túc cầu thị của Bộ Công an trong quá trình xây dựng pháp luật.
Là một trong những bộ ngành tích cực đi đầu trong xây dựng và hoàn thiện thể chế, chỉ tính riêng từ tháng 11 năm 2022 đến nay.
Bộ Công an đã chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội ban hành hai luật gồm Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Trình Quốc hội ban hành nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 đối với hai dự án luật.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật căn cước.
Trình Chính phủ ban hành 9 nghị định, 2 quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Công an ban hành 64 thông tư liên tịch, ban hành 3 thông tư quy định về các lĩnh vực liên quan an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục tập trung hoàn thành việc lập hồ sơ, đề nghị xây dựng 6 dự án luật để báo cáo Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh.
Phần đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, Đảng ủy Công an Trung ương luôn quan tâm sát sao đến công tác xây dựng pháp luật. Vậy thì đồng chí có thể cho biết là những cái chỉ đạo cụ thể của Đảng ủy Công an Trung ương cũng như là lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác này như thế nào?
Mà có thể nói là từ lâu, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm tới công tác xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật.
Và có lẽ là phải khẳng định ngay rằng là Đảng ủy Công an Trung ương là một trong các cái đảng ủy ở Trung ương là sớm nhất có cái nghị quyết chuyên đề về xây dựng pháp luật.
Cùng đó thì Bộ trưởng Bộ Công an hàng năm đều có cái chỉ thị cái công tác năm liên quan tới công tác xây dựng văn bản pháp luật và có chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Xác định rất rõ cái trách nhiệm của Cục Pháp chế và Cải cách hành chính tư pháp, các đơn vị có liên quan và công an các đơn vị địa phương trong việc xây dựng.
Và trình các cấp có thẩm quyền để ban hành các văn bản quy phạm pháp luật liên quan tới an ninh trật tự.
Qua những chia sẻ của đồng chí thì có thể thấy là trong thời gian qua chúng ta đã đạt được rất là nhiều những cái kết quả quan trọng.
Vậy thì trong cái kỳ họp lần thứ 6 của Quốc hội, chúng ta cũng có những cái dự thảo luật đang được trình để thông qua.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là Bộ Công an đã có những cái sự lắng nghe, những cái đóng góp ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng như là các tổ chức xã hội ra sao ạ?
Công tác xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật trong Công an Nhân dân thời gian qua đạt được rất nhiều thành tựu.
Và đạt được thành tựu đó thì trước hết là có cái sự nỗ lực cố gắng của lực lượng Công an Nhân dân, của các cơ quan đơn vị chuyên trách mà được Bộ trưởng giao nhiệm vụ.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì có thể thấy rằng là cái sự giúp đỡ của các bộ ban ngành, các cái của nhân dân nói chung và đặc biệt là của các vị đại biểu Quốc hội. Thì.
Công an Nhân dân xây dựng văn bản quy phạm pháp luật thì luôn tuân thủ nghiêm túc cái quy trình theo luật ban hành văn bản.
Quy phạm pháp luật, luôn lắng nghe, luôn có rất nhiều kênh để tập hợp các cái ý kiến đóng góp của nhân dân nói chung.
Của các tầng lớp nhân dân này, của cán bộ chiến sĩ công an trong ngành này và đặc biệt là ý kiến của các cái bộ ban ngành.
Và công an luôn lắng nghe, luôn chú ý để tiếp thu một cách toàn diện, tiếp thu nhiều nhất có thể ý kiến đóng góp của các ban bộ ngành.
Và của các quý vị đại biểu Quốc hội để chỉnh sửa các cái dự thảo cho phù hợp với điều kiện thực tiễn. Nhân đây.
Và chính các cái kênh thông tin từ báo chí, tức là truyền thông ấy, thì Công an Nhân dân đã nhận được rất nhiều ý kiến đóng góp từ nhiều hướng.
Từ nhiều phía, trên cơ sở đó thì tiếp thu có chọn lọc các ý kiến đó để hoàn thiện các quy định của pháp luật.
Bảo đảm cái yêu cầu là.
Chúng ta phải bám sát vào các cái chỉ đạo của Đảng trong các văn kiện, đặc biệt là văn kiện Đại hội Đảng.
Rồi cái nghị quyết số 27 ngày 9 tháng 11 năm 2022 về tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và dựa vào những cái nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương.
Rồi nghị quyết của Bộ Chính trị.

Về cái công tác bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian mới.
Rà soát để tiếp tục mà thể chế hóa những cái nội dung đó vào trong bối cảnh tình hình mới.
Thứ hai là vừa tổ chức triển khai thực hiện pháp luật về an ninh trật tự.
Thì đồng thời với công tác là phải tổ chức tổng kết, sơ kết.
Thường xuyên đánh giá cái mức độ hiệu quả của việc áp dụng pháp luật.
Và tăng cường hơn nữa cái công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Và một vấn đề nữa thì phải nghiên cứu lý luận chuyên sâu liên quan tới xây dựng hoàn thiện pháp luật.
Nói chung thì chúng ta nghiên cứu gia nhập nhiều điều ước quốc tế đa phương.
Để thể hiện cái trách nhiệm của Việt Nam dưới góc độ an ninh trật tự trong cộng đồng quốc tế.
Và góp phần để bảo vệ an ninh trật tự của đất nước thân yêu của chúng ta từ sớm, từ xa, từ trước.
Đây là một vấn đề hết sức quan trọng cần phải được lưu ý.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay.